Trong 2 năm qua, hơn 800 km bờ biển từ Quảng Trị đến Phú Yên đã xảy ra 164 đoạn sạt lở nặng.
Nhiều đoạn bị sạt lở hàng trăm mét và khiến cho nhiều bãi biển đẹp ở khu vực miền Trung.
Đang phải đối mặt với nguy cơ bị biến mất.
Bãi biển Cửa Đại, Hội An, hiện tượng sạt lở diễn ra nghiêm trọng diễn ra đã nhiều năm nay.
Cả khu vực bãi tắm tan hoang, những dự án resort, khách sạn có nguy cơ trôi ra biển.
Mặc dù từng là bãi tắm nổi tiếng, thế nhưng bãi Cửa Đại giờ đang mất dần.
Dù cho chính quyền địa phương đang nỗ lực triển khai các giải pháp cứu vãn.
còn tại bãi tắm mỹ khê đà nẵng trong những ngày này
nước biển sâm sát bãi biển không còn
Những ngày này, nước biển xâm thực sâu vào đất liền gây xói lở mạnh.
Theo người dân địa phương, đây là lần đầu tiên bãi biển ở Đà Nẵng xuất hiện tình trạng sạt lở mạnh như thế này.
Nếu không có giải pháp kịp thời, rất có thể bãi biển này sẽ chung số phận với bãi biển Cửa Đại. Chúng tôi bán bờ này hai mươi mấy năm rồi, tôi bán từ hồi năm 90, 91 trừ lần đó. Nhưng mà không có tình trạng mà sạt lở thế này. Hồi xưa là tôi bán đây là cái đất này là còn cái đường ngã ba này là chưa làm đường sân trà Đường Ngọc này kìa. Sau khi bắt đầu làm đường rồi là đường cái tổ này là bán ra sâu ngoài kia kìa. Trôi hết trơn đồ đạc cái tùm lum tà la đó, rồi cái là nước nó vô, ngày nào nó cũng vô, giờ chị nó lấy thêm, nó xé thêm nhiều thêm nữa đó. Chị cũng sợ tình trạng là nó xé vô sát bờ á, nên ngày nào cũng qua phải cũng giữ đồ giữ đạc đó, sợ nó lôi hết.
Lý giải về nguyên nhân sạt lở, nhiều chuyên gia cho rằng đây là hậu quả đã tích tụ từ nhiều năm trước.
Do thiếu hụt một lượng lớn bùn cát từ thượng lưu nên trong quá trình dòng hải lưu vận chuyển, bùn cát đã bị mang đi nơi khác.
Còn lượng bùn cát bồi lấp trở lại thì bị ít dần đi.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
Theo thống kê của Tổng cục Thủy lợi, chỉ trong vòng 2 năm, bờ biển từ Quảng Trị đến Phú Yên đã xảy ra 164 đoạn sạt lở nặng.
Đặc biệt trong 10 năm qua, khoảng 200 mét bờ biển Hội An bị biển ăn sâu vào đất liền.
Mặc dù các địa phương ở miền Trung đã triển khai nhiều giải pháp để bảo vệ bờ biển, tuy nhiên mọi thứ vẫn chỉ mang tính tạm thời.